Nói đến nám sạm thì tôi tin rằng là luôn luôn có những cái sự đề phòng nhất định.
Nhưng mà thú thật ngay cả bản thân tôi là cái người có điều kiện tiếp xúc với các bác sĩ rất nhiều.
Thì trong độ khoảng 1-2 năm gần đây thôi.
Mới bắt đầu tập cho mình cái thói quen là phải bôi kem chống nắng hàng ngày.
Vậy thì xin được hỏi thạc sĩ bác sĩ Phương Quỳnh Hoa rằng là.
Ngoài cái lứa tuổi, cái độ tuổi của chị em chúng ta.
Mà nhất là khi mà tiệm cận 30 trở đi.
Thì còn những cái đối tượng nào mà sẽ dễ bị nám sạm da nữa thưa chị?
Vâng, thưa chị, thật ra thì ngoài những cái yếu tố như bác sĩ Hà phân tích.
Liên quan đến lứa tuổi thì nó sẽ liên quan đến một số những cái bệnh lý liên hormone.
Ví dụ như là bệnh lý tuyến giáp hay là những cái bệnh lý tuyến thượng thận chẳng hạn.
Chính vì thế cho nên là ngoài cái việc là tự chăm sóc bản thân hàng ngày.
Chúng ta phải có một cái thói quen là tầm soát các loại bệnh tật.
Đặc biệt là những cái bệnh lý nội tiết.
Bởi vì là đôi khi là nó lại chính là cái nguyên nhân chính.
Mặc dù nhiều khi mình chăm sóc rất là kỹ rồi.

Lại vẫn xuất hiện những cái thứ như vậy.
Thế cho nên là nó cũng như anh Hà cũng nói là.
Bây giờ nó cũng có liên quan rất là nhiều đến tình trạng là lão hóa da.
Cũng như một số loại bệnh tật khác.
Cho nên là không phải là cứ tự nhiên chúng ta bị.
Hoặc là cứ phải ngoài 30.
Chúng ta sẽ phải tập trung đến vấn đề là sức khỏe chung của chúng ta nữa.
Nám, tàn nhang khiến bạn mất tự tin để thể hiện mình.
bước sang tuổi ngoài ba mươi
30, nám da sẽ kết hợp.
Với quá trình lão hóa gây ra cho bạn thâm da, sạm da, lão hóa da.
Verniabet S Beauty là sản phẩm hiệu quả.
Được các chuyên gia hàng đầu khuyên dùng đã có mặt tại Việt Nam.
Với công nghệ phát triển dựa trên công thức làm đẹp độc đáo.
Tác động kép.
Verniabet S Beauty giúp bổ sung chất chống oxy hóa cho cơ thể.
Làm trắng da, đẹp da, sạch nám, sạch tàn nhang.
Loại bỏ sớm các nguyên nhân gây nên tình trạng da yếu, da xấu.
Giúp da tái sinh từ sâu bên trong cơ thể.
Verniabet S Beauty là giải pháp ưu việt dành cho da lão hóa.
Sạm da, nám da, thâm da.
Hiệu quả cho cả nam và nữ.
Đặc biệt hiệu quả đối với phụ nữ sau sinh, phụ nữ ngoài tuổi 30.
Vernier S Beauty sạch nám tàn nhang, da trắng mịn màng.